Khoảng 12 mét, các anh tiếp tục tìm thấy một đoạn xương đùi, không xác định được dấu hiệu bị tác động tổn thương.
Căn cứ những dấu vết để lại trên mộ xương, công an tỉnh Lai Châu nhận định người này là nam giới và bị sát hại một cách hết sức dã man.
Đây chắc chắn là vụ án mạng có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Tuy nhiên, vào thời điểm bộ xương được phát hiện, lực lượng giám định cho rằng nạn nhân đã chết từ rất nhiều năm trước, có thể khoảng 25 đến 30 năm.
Khi tiếp nhận vụ án, các điều tra viên công an tỉnh Lai Châu vấp phải những vấn đề vô cùng khó khăn.
Do nạn nhân tử vong đã quá lâu, khi phát hiện thì ngoài bộ xương khô chẳng có bất cứ giấy tờ gì để có thể lần ra được danh tính.
Trong mỗi vụ án mạng, nếu danh tính nạn nhân chưa thể làm rõ thì hầu như không thể truy xét được kẻ gây án.
Mặc dù vậy, đứng trước một vụ án có dấu hiệu giết người rất nghiêm trọng, công an tỉnh Lai Châu vẫn quyết tâm.
Phải bằng mọi giá làm rõ chân tướng sự việc.
Các tốp trinh sát được tung đi khắp các địa điểm ở bản Hồng Quảng 2, mở rộng ra các xã lân cận của huyện Sìn Hồ để thu thập tin tức về những người đã mất tích, bỏ nhà đi không rõ nguyên nhân từ hàng chục năm trước.
Suốt một thời gian dài, dù đã tập trung lực lượng để rà soát trên diện rộng, nhưng thông tin về nạn nhân vẫn như bóng chim tăm cá.
Vào thời điểm này, qua công tác khám nghiệm, giám định cùng với các biện pháp nghiệp vụ, thu thập tin tức.
Công an tỉnh Lai Châu cuối cùng cũng xác định được danh tính nạn nhân xấu số.
Đó là anh Phan A Tải, sinh năm 1973, nơi đăng ký hộ khẩu trước khi chết ở bản Chu Lìn, Giang Ma, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Một nút thắt của vụ án đã được gỡ.
Tuy nhiên lúc này công tác điều tra lại tiếp tục gặp khó khăn.
Do vụ án xảy ra đã quá lâu, khi các trinh sát tiếp cận người dân địa phương thì gần như chẳng thu thập được thông tin gì.
Anh Tải vì sao lại bị sát hại?
Hung thủ đã ra tay ngay tại hang đá nơi phát hiện bộ xương khô hay gây án ở một nơi khác rồi đem về đây phi tang, che giấu hành vi phạm tội.
Tất cả những câu hỏi này cần một lời giải từ các điều tra viên của công an tỉnh Lai Châu.
Quá trình khám nghiệm, bộ xương khô được phát hiện trong hang núi ở xã Hồng Quảng 2, Pa Khóa, huyện Sìn Hồ, Lai Châu.
Cơ quan công an nhận định người này đã bị sát hại hết sức dã man.
Tuy nhiên, hiện trường tìm thấy hài cốt chưa chắc đã là nơi tội ác diễn ra.
Rất có thể nghi phạm đã ra tay ở một nơi khác rồi đem thi thể nạn nhân tới đây nhằm phi tang che giấu.
Thời điểm hai cốt nạn nhân được phát hiện cho thấy người này đã tử vong ít nhất từ 25 năm đến 30 năm.
Chưa nói đến địa điểm hang núi, rất vắng người qua lại, thì thời gian quá dài cũng là một cản trở trong công tác thu thập thông tin liên quan đến vụ việc.
Công an tỉnh Lai Châu đã áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ, kết hợp với các đơn vị nghiệp vụ khác của Bộ Công an như Cục Cảnh.
Sát hình sự, Viện Khoa học Kỹ thuật Hình sự để truy tìm danh tính của bộ hài cốt trên.
Cuối cùng, các anh cũng thu được kết quả.
Theo đó, nạn nhân được xác định là anh Phàn A Tải, sinh năm 1973, nơi đăng ký thường trú trước khi bị hãm hại là ở huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Lúc này, một câu hỏi được đặt ra là vì sao anh Tải lại bị hãm hại ở một nơi cách xa chỗ sinh sống đến hàng chục cây số như vậy?
Thắc mắc này cũng đồng thời giúp các điều tra viên đưa đến nhận định.
Nạn nhân chắc chắn có quan hệ tại khu vực Hồng Quảng 2 và cũng rất có thể hung thủ là người quen của anh Tải.
Ban chuyên án của Công an tỉnh Lai Châu đã chỉ đạo rà soát, dựng các đối tượng có tiền án tiền sự về các tội xâm phạm nhân thân, sức khỏe, tội phạm về chất cấm, các đối tượng nghi có mâu thuẫn với nạn nhân tại thời điểm gây án.
Qua những biện pháp nghiệp vụ đã xác định được khoảng 10 đối tượng nghi vấn.
Từ những tài liệu thu thập được, ban chuyên án xác định tập trung vào nhóm đối tượng nghi vấn.
Có quan hệ quen biết, mâu thuẫn với nạn nhân.
Đặc biệt là các đối tượng có tiếp xúc với nạn nhân và có nương ở xung quanh khu vực hiện trường phát hiện tử thi.
Thông qua công tác phát động phong trào toàn dân tố giác tội phạm, kết hợp với những thông tin các trinh sát thu thập được, Công an tỉnh Lai Châu đã nhắm đến một cặp vợ chồng rất khả nghi.
Nhân thân hai đối tượng này nhanh chóng được làm rõ là Phan A Trải, sinh năm 1959 và Lầy Thị Hoan, sinh năm 1963, là vợ của.
Trải, cùng chú ở bản Hồng Quảng 2, xã Pa Khóa, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Đây là hai đối tượng quen biết với anh Tải và có nhiều biểu hiện bất minh vào thời điểm nạn nhân bị sát hại.
Căn cứ vào những tài liệu, chứng cứ được thu thập cẩn thận tỉ mỉ, ban chuyên án công an tỉnh Lai Châu quyết định triệu tập vợ chồng Trải lên làm việc.
Khi làm việc với công an, vợ chồng Trải luôn miệng nói không biết và không liên quan đến cái chết của anh Tải.
Thế nhưng các điều tra viên đã chứng minh giữa cặp vợ chồng này và nạn nhân có quan hệ quen biết.
Chưa kể, vợ chồng Trải chẳng thể lý giải được những bất minh vào thời điểm vụ án xảy ra.
Trước những chứng cứ hết sức rõ ràng, Trải cuối cùng cũng phải cúi đầu nhận tội sát hại anh Tải cách đây gần 30 năm.
Tải khai cách đây gần 30 năm, Trải có quen biết với anh Phàn A Tải.
Cách thời điểm xảy ra vụ án khoảng một tháng, anh Tải có đến nhà Trải xin ngủ nhờ.
Tối đó Tải đã lấy trộm của Trải một chiếc đồng hồ đeo tay.
Sau khi phát hiện tài sản bị mất khoảng 15 ngày.
Trải đi tìm thì biết chiếc đồng hồ của mình đang được anh Én ở bản Nậm Tăm 2, xã Nậm Tăm, huyện Sìn Hồ đeo.
Trải hỏi thì anh Én nói mua từ Tài.
Trải đòi lại thì anh Én nói phải chuộc.
Tuy nhiên do số tiền lớn nên Trải không đồng ý và đi tìm Tải để đòi lại chiếc đồng hồ.
Khoảng 5 giờ sáng, ngày tháng năm Trải không nhớ.
Trải cùng vợ là Lầy Thị Hoan đi thu hoạch sắn tại nương của gia đình tại khu vực Pẻ Pèng thuộc bản Hồng Quảng 2.
Trước khi đi, Trả mang theo một con dao tông dài khoảng 50 cm.
Hoan mang theo một chiếc sọt được đan bằng tre để đựng sắn sau khi thu hoạch.
Khoảng 7 giờ sáng thì hai vợ chồng Trải đến lán nương của gia đình.
Lúc này hai người thấy anh Tải đang ngủ trong lán.
Thấy vợ chồng Trải đến thì anh Tải dậy.
Tại sao mày lấy trộm đồng hồ của tao?
Tài Liên phủ nhận nên giữa hai người xảy ra cãi cọ rồi lao vào đánh nhau.
Trải thấy anh Tải lấy trong túi quần.
Ra một con dao nhọn bằng kim loại để tác động.
Nên Trải đã vớ lấy con dao tông mang theo, để ở trong sọt tre đeo ở sau lưng ra chống đỡ.
Tài cầm dao lao vào tác động Trải nhưng bị trượt, khiến mình chới với gần ngã.
Trải thấy vậy liền dùng tay cầm con dao đánh mạnh phần sống dao trúng vào phần đầu phía sau gáy của Tải, làm Tải ngã xuống đất.
Khi anh Tải nằm im dưới đất, Trải tiếp tục dùng phần sống dao đánh đập liên tiếp vào vùng đầu của anh Tải.
Thấy anh Tải không thở và cử động được nữa.
Nghĩ là anh này đã tắt thở nên hắn đã cõng nạn nhân đi khoảng 200 mét về phía hang đá cạnh nương sắn của gia đình rồi ném xuống hang sâu.
Để che giấu, Trải lấy cây tre lấp.
Lâu ngày cây cối mọc um tùm, trùm phủ kín miệng hang.
Thời điểm Trải gây tội ác, Lày Thị Hoan có mặt tại hiện trường chứng kiến toàn bộ hành vi giết người của Phan A Trải.
Khi thấy có vết máu của nạn nhân ở gần lán, Lạch Thị Hoan dùng chiếc cuốc mang theo lấy đất lấp lên để xóa dấu vết nhằm che giấu hành vi phạm tội của Phàn A Trải.
Căn cứ kết quả giám định, điều tra và từ lời khai của vợ chồng Trải, công an tỉnh Lai Châu đủ căn cứ kết luận.
Trải phạm tội giết người, Lầy Thị Hoan phạm tội che giấu tội phạm.
Tuy nhiên, thời điểm phát hiện, vụ án đã xảy ra từ 25 đến 30 năm nên đã hết thời hiệu truy cứu trách nhiệm hình sự.
Đồng thời suốt thời gian sau này vợ chồng Trải không phạm thêm tội nào.
Từ những căn cứ trên, Công an tỉnh Lai Châu đã ra quyết định đình chỉ điều tra vụ án, không xử lý hình sự vợ chồng Trải.
Sau gần 30 năm, Trải cứ nghĩ tội ác của mình sẽ vĩnh viễn được chôn vùi.
Thế nhưng bằng sự quyết tâm cao độ, cuối cùng, công an tỉnh Lai Châu cũng xác định và vạch mặt hành vi tàn ác của Trải.
Dù không phải chịu sự trừng phạt của pháp luật, nhưng bản án lương tâm, sự cắn rứt sẽ mãi đeo bám suốt cuộc đời của cặp vợ chồng này.